Để kiểm soát dịch bệnh, không để quá tải cả hệ thống y tế, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Tất cả các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt các chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh.
Như thực hiện 5K, tổ chức tiêm vaccine, đảm bảo thuốc và oxy y tế, giám sát dịch và chăm sóc, điều trị người bị nhiễm virus SARS-CoV-2 ngay tại cơ sở.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm, đặc biệt tại các điểm tham quan.
Du lịch, nhà ga, sân bay, bệnh viện, chợ, siêu thị.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, không tổ chức bắn pháo hoa, hạn chế tối đa các sự kiện tập trung đông người.
Bộ Y tế tăng cường các giải pháp chuyên môn, giám sát dịch bệnh, biến chủng của virus để chỉ đạo, đề xuất chỉ đạo theo thẩm quyền các biện pháp ứng phó hiệu quả và phù hợp.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Hải Dương và các đơn vị địa phương có liên quan.
Kết quả điều tra cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thấy.
Có căn cứ xác định dấu hiệu sai phạm trong việc quản lý, nghiên cứu, chuyển giao đề tài khoa học về sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19.
Tại Bộ Khoa học và Công nghệ và trong việc cấp phép đăng ký lưu hành tạm thời theo quyết định số 774 QD BIT.
Ngày 4 tháng 3 năm 2020. Cấp phép đăng ký lưu hành chính thức theo quyết định số 5071 QĐ-BIT ngày 4 tháng 12 năm 2020.
Sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19, việc hiệp thương giá sản phẩm kit xét nghiệm COVID-19 với công ty Việt Á tại Bộ Y tế.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn xác định một số lãnh đạo cán bộ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, CDC Nghệ An và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình.
Dương, CDC Bình Dương đã thông đồng câu kết với Phan Quốc Việt và các đối tượng liên quan thuộc công ty Việt Á.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam, được gọi tắt là công ty VNDAT.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua vật tư phòng chống dịch COVID-19, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài hành vi đã khởi tố Phan Quốc Việt và Vũ Đình Hiệp làm phó giám đốc công ty Việt Á và Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương.
Còn có hành vi đưa nhận hối lộ số tiền 27 tỷ đồng.
Ngày 31 tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án.
Về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời ra các quyết định, thủ tục tố tụng cụ thể như sau.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phan Quốc Việt làm tổng giám đốc công ty Việt Á.
Và Vũ Đình Hiệp làm phó tổng giám đốc công ty Việt Á về tội đưa hối lộ.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Duy Tuyến, giám đốc CDC Hải Dương về tội nhận hối lộ.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 12 đối tượng.
Tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ đối với.
Ông Nguyễn Minh Tuấn, nguyên vụ trưởng vụ trang thiết bị và công trình y tế, Bộ Y tế.
Ông Nguyễn Nam Liên, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế.
Ông Trịnh Thanh Hùng, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học và Công nghệ, các ngành kinh tế kỹ thuật, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng đối với.
Ông Nguyễn Văn Định, Giám đốc CDC Nghệ An.
Bà Nguyễn Thị Hồng Thắm, kế toán trưởng CDC Nghệ An.
Nguyễn Thành Danh, Giám đốc CDC Bình Dương.
Bốn. Trần Thanh Phong, Phó phòng Tài chính Kế toán CDC Bình Dương.
Lê Thị Hồng Xuyên, nguyên phụ trách phòng thí nghiệm CDC Bình Dương.
Tiêu Quốc Cường, kế toán trưởng, phó phòng tài chính Sở Y tế Bình Dương.
Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty VNDAT.
Nguyễn Thị Thúy, nhân viên kinh doanh công ty VNDAT.
Lê Trung Nguyên, giám đốc vùng công ty Việt Á.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 phê chuẩn, ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng đối với các cá nhân, đơn vị liên quan.
Để làm rõ bản chất của vụ án, yếu tố tư lợi, ra soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng.
Để đảm bảo triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Vào chiều tối ngày hôm qua, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức buổi gặp mặt với báo chí.
Bên cạnh những nội dung liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn thành phố, công an thành phố còn cung cấp thông tin.
Vụ bạo hành trẻ 8 tuổi tử vong ở Bình Thạnh đang được dư luận quan tâm.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Nguyễn Tiến Đạt, trưởng công an quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã có những thông tin về kết quả điều tra, xử lý ban đầu trong vụ việc bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang sinh năm 1996, quê tại tỉnh Gia Lai bạo hành dẫn đến tử vong trên địa bàn.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an quận Bình Thạnh đã bắt Trang hôm 28 tháng 12 và trong đêm ngày 30 tháng 12.
Đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp với Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ tại quận Nhất.
Để điều tra về hành vi ngược đãi hành hạ con cái.
Hiện nay cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục củng cố các tài liệu chứng cứ, xác định rõ các hành vi.
Của Trang và Thái.
Nếu đủ cơ sở thì chúng tôi cũng sẽ chuyển hóa về mặt tội danh.
Tuy nhiên, quá trình điều tra, cơ quan điều tra cần phải thu thập các tài liệu chứng cứ.
Để đảm bảo cái việc đề nghị xử lý truy tố đúng người, đúng tội, đúng tội danh và đúng hành vi của đối tượng gây ra.
Ngoài ra, Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo công an quận vào cuộc điều tra.
Kiên quyết xử lý nghiêm với hành vi của các đối tượng trong vụ.
Việc này để mang tính răn đe chung cho toàn xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh rất quyết liệt trong việc xử lý các cái tiếp nhận ban đầu.
Và tổ chức điều tra củng cố tài liệu chứng cứ.
Và như kết quả là anh Đạt, trưởng công an quận, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an quận là đã nói.
Và công an thành phố đã thống nhất với liên ngành tố tụng sẽ đưa đây là một cái vụ án điểm.
Để tập trung điều tra, truy tố và đưa ra xét xử điểm để cảnh tỉnh, răn đe chung cho toàn xã hội.
Không thể để cái trường hợp này nó tiếp tục tái diễn nữa.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đã yêu cầu Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc hành hạ.
Xâm hại trẻ em để xử lý nghiêm các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm.
Vào ngày 31 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Lê Trọng Hùng.
Tức Hùng Gàn, sinh năm 1979, trú tại phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 cho đến tháng 9 năm 2020.
Lê Trọng Hùng đã tự làm đăng tải phát trực tiếp 7 video clip lên mạng xã hội Facebook.
Trong đó có 4 video clip chứa nội dung tuyên truyền thông tin xuyên tạc.
Về đường lối chính sách của nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, bị cáo Lê Trọng Hùng thừa nhận đã thực hiện các hành vi theo cáo trạng.
Nhưng cho rằng đó là những hành vi không phạm tội.
Hội đồng xét xử kết luận hành vi của bị cáo Lê Trọng Hùng là rất nghiêm trọng.
Trực tiếp xâm phạm an ninh quốc gia, phỉ báng chính quyền nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Trọng Hùng 5 năm tù, 5 năm quản chế.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia.
Bị lực lượng công an triệt phá vào tháng 11 năm 2021.
Mắt xích quan trọng trong đường dây này vừa bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đó là Đỗ Xuân Hiếu, trú tại phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 54.800 viên hồng phiến và 2 kg kentamin.
Trước đó, đối tượng Đỗ Xuân Hiếu thuê xe ô tô từ thành phố Hà Nội đến nghỉ.
Tại một khách sạn trên địa bàn phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Và tại đây, đối tượng Hiếu thuê xe máy từ Nghệ An sang khu vực biên giới.
Huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để lấy ma túy rồi vận chuyển về thành phố Vinh.
Khi di chuyển đến gần khu vực khách sạn thì đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tang vật thu giữ là 54.800 viên hồng phiến, 2 kg kentamin, hai điện.
Thoại di động, một xe ô tô, một xe máy.
Được biết, Hiếu chính là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia bị lực lượng công an triệt phá.
Vào tháng 11 năm 2021.
Thông tin từ đồn biên phòng Côn Đảo.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết là đơn vị.
Vừa phát hiện một bao tải có chứa 20 gói ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể trong suốt nghi là ma túy với tổng trọng lượng khoảng 20 kg.
Bao tải trên trôi giạt vào.
Khu vực bờ biển Bãi Vông thuộc khu dân cư số 1 huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, vào lúc 5 h 30 phút ngày 30 tháng 12, trong quá trình tuần tra.
Tại khu vực Bãi Vông thuộc khu dân cư số 1 huyện Côn Đảo.
Tổ công tác của đồn biên phòng Côn Đảo đã phát hiện một bao tải màu trắng.
Có in chữ nước ngoài.
Và tại đây, tổ tuần tra đồn biên phòng Côn Đảo đã tiến hành mở bao tải kiểm tra.
Phát hiện bên trong bao tải có 20 gói ni lông màu xanh in chữ nước ngoài.
Trong đó có một gói bị rách vỡ, bên trong có chứa tinh thể trong suốt nghi là ma túy.
Nên tổ tuần tra đã nhanh chóng đưa tất cả số hàng trên về đồn biên phòng Côn Đảo.
Và hiện các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Huy Bình sinh năm 1998, chú tỉnh Long An.
Trần Văn Thọ sinh năm 1976, trú tại tp Hcm, Nguyễn Thành Trung sinh năm 1996, trú tỉnh An Giang.
Huỳnh Thiện Trường sinh năm 1999, chú tỉnh Tiền Giang, tổng cộng hơn 77 năm tù giam.
Về hai tội mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 13 tháng 9 năm 2020, Trần Văn Thọ điều khiển xe ô tô 7 chỗ chở.
Theo Trần Huy Bình, chở theo Nguyễn Huy Bình, Nguyễn Thành Trung, Huỳnh Thiện Trường đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống tỉnh Hậu Giang.
Để bán ma túy cho một thanh niên.
Đến khoảng 15 h 20 phút cùng ngày, khi các đối tượng đến điểm hẹn là một khách sạn trên quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc ấp Thạnh Long, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành.
Thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp cùng công an huyện Châu Thành bắt quả tang cùng tang vật là 153 gam ma túy loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Bình và được Bình thuê đi cùng xuống Hậu Giang để bán ma túy.
Cơ quan điều tra đã xác định Bình còn nhiều lần cung cấp ma túy, địa điểm và dụng cụ cho một số đối tượng sử dụng.
Trong đó có Thọ và Trung.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Huy Bình 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tám năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trần Văn Thọ 17 năm 6 tháng tù, Nguyễn Thành Trung 16 năm tù và Huỳnh Thiện Trường 16 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.